Là nữ giáo sư đầu tiên của ngành ngoại giao, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thái Yên Hương đã dành trọn thời gian công tác gắn bó với công việc nghiên cứu và giảng dạy của ngành ngoại giao.
Cô quan niệm dù là nhà ngoại giao hay là giảng viên đều phải là tấm gương đạo đức, tự học và sáng tạo để truyền đạt kiến thức cũng như dìu dắt các thế hệ ngoại giao ngày một trưởng thành và có nhiều đóng góp cho ngành đối ngoại của cả nước.
Là một trong những sinh viên xuất sắc nhất của Học viện Ngoại giao năm 1985, cô được giữ lại làm giảng viên tại trường.
Với đặc thù có nhiều điểm mới và cũng là lĩnh vực tiếp cận với bên ngoài nhanh nhất, sớm nhất.
Hơn 30 năm gắn bó với công tác nghiên cứu và giảng dạy, cô đã dìu dắt nhiều thế hệ sinh viên, nghiên cứu sinh của ngành ngoại giao trưởng thành từ những bài giảng, phương pháp học sáng tạo và không theo các lối mòn truyền thống.
Là với.
Cái chỉ đạo chung của lãnh đạo bộ và cái quyết tâm của học viện mà người gọi là trực tiếp làm lúc đấy là giáo sư Nguyễn Thái Thanh Hương.
Thì đến nay thì Học viện Ngoại giao tự hào là một trong những cơ sở đầu ngành về đào tạo quan hệ quốc tế.
Ở bậc thạc sĩ cũng như tiến sĩ thì tôi đều rất là may mắn và có thể nói là vinh dự là được giáo sư Nguyễn Thái Yên Như Hương hướng dẫn.
Thì tôi thấy rằng là với cái sự đóng góp và phải nói là rất là nhiệt tâm của giáo sư Nguyễn Thái Yên Hương.
Thì Học viện Ngoại giao đã có những cái bước trưởng thành rất là lớn và trở thành một cơ sở đào tạo có thể nói là đầu ngành về sau đại học về quan hệ quốc tế.
Giáo sư Nguyễn Thái Yên Hương là một người rất là có những cái phương pháp độc đáo, sáng tạo.
Cô luôn khuyến khích những sinh viên là đi theo một cái phương pháp chủ động hơn, sáng tạo hơn.
Bằng cái việc là cô tạo điều kiện cho sinh viên trên lớp được teamwork, làm việc thuyết trình với nhau.
Và một trong những cái thú vị nhất đấy chính là cái việc mà mô phỏng điều trần.
Quốc hội tại Mỹ. Bên cạnh đó thì cô cũng là có những cái phương pháp giảng dạy nó rất là thú vị, nó sáng tạo một cách khoa học, đơn giản hóa mọi vấn đề.
Không chỉ nhiệt tình sáng tạo trong nghiên cứu, giảng dạy, thời gian công tác tại Học viện Ngoại giao, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thái Yên Hương còn đảm nhận nhiều vị trí công tác quan trọng.
Với bất cứ nhiệm vụ nào, giáo sư cũng nhận được sự tin tưởng và tín nhiệm cao của đồng nghiệp.
Có thể nói một cái câu mà chúng tôi rất là quen thuộc và thường nói với chị Yên Hương.
Đấy là chị Uyên Hương thực sự là một người mà coi học viện là nhà.
Chị là một trong những chủ tịch công đoàn rất là lâu năm, làm rất là nhiều nhiệm kỳ ở Viện Ngoại giao.
Với tư cách là chủ tịch công đoàn thì chị Nguyễn Thái Yên Hương đã thực sự là rất là quan tâm đến đời sống anh em.
Cũng có những lúc mà có những cái chính sách mà cần phải có sự đấu tranh hay cần phải nói lên những cái tiếng nói để bảo vệ quyền lợi cho anh em nhiều hơn.
Thì cũng chính là chị Yên Hương là người mà không ngại những cái va vấp, những cái mà phải tranh luận, thậm chí là cả với thủ trưởng của mình.
Để bảo vệ quyền lợi cho anh em.
Rồi cũng chính trị là đưa ra rất nhiều những cái phong trào mà giúp đời sống của anh em ở trong học viện có những hoạt động rất là sôi nổi sau những giờ làm việc, giảng dạy hay là nghiên cứu căng thẳng.
Ngoại giao là một lĩnh vực luôn tiếp cận những cái mới từ khắp nơi trên thế giới.
Chính vì vậy, trong quá trình giảng dạy công tác, giáo sư Nguyễn Thái Yên Hương luôn tâm niệm là người truyền đạt kiến thức cho những nhà ngoại giao.
Nên tự bản thân bà cũng như các giảng viên trong trường đều luôn trau dồi kiến thức, kinh nghiệm để có những phương pháp giảng dạy hiệu quả nhất.
Đội ngũ giáo viên của Học viện Ngoại giao thì có những cái điểm mạnh là luôn luôn luân chuyển do yêu cầu công tác.
Và những người đó thì bên cạnh những lý thuyết để truyền đạt cho sinh viên thì có những kinh nghiệm thực tế từ công tác, từ hội thảo quốc tế, từ nhiệm kỳ ở trên toàn thế giới.
Thì những kinh nghiệm của những người giáo viên như vậy khi đem về thì có những cách để tạo cho sinh viên.
Học viện Ngoại giao có cái bản sắc riêng, đó là năng động và nói chung là linh hoạt và có cách tiếp cận mới đối với trong quá trình học và đào tạo.
Hơn 30 năm gắn bó với việc nghiên cứu đào tạo, đến hôm nay, giáo sư Nguyễn Thái Yên Hương luôn cho rằng bản thân rất may mắn vì đã có được sự hỗ trợ to lớn từ gia đình, người thân và đồng nghiệp.
Niềm tin đó đã thắp lửa cho giáo sư để bà tiếp tục gắn bó việc đào tạo những thế hệ nhà ngoại giao trẻ của đất nước trong thời gian tới.